Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tiến tới xây dựng đô thị Ô Loan trở thành điểm du lịch và sản xuất nuôi trồng thủy sản theo quy hoạch.
Các địa phương đã ra quân giải tỏa, tiêu hủy dụng cụ khai thác và nuôi trồng thủy sản trái phép.
Danh thắng quốc gia đầm Âu Loan có gần 670 hộ sinh sống tại 5 xã ven đầm, chuyên khai thác thủy sản bằng các ngư lưới cụ mang tính hủy diệt.
Không chỉ vậy còn có hơn 230 hộ lấn chiếm đất, mặt nước xây dựng nhà ở và các công trình khác trái phép với tổng diện tích hơn 17 m hai.
Nhiều năm qua, huyện Tuy An liên tục tuyên truyền, vận động người dân di rời, tháo dỡ các công cụ khai thác thủy sản trái phép.
Tuy nhiên rất ít hộ tự giác thực hiện.
Chính vì vậy, bắt buộc các lực lượng của huyện phải ra quân giải tỏa, thu hồi, thiêu hủy, chủ yếu là các loại lưới, lồng, cọc, san chấn.
Tiếp theo, tỉnh Phú Yên sẽ tiến hành giải tỏa tất cả các hồ nuôi tôm và nhà ở trái phép để quy hoạch vùng nuôi thủy sản bền vững và phát triển du lịch.